Nhận lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chiều nay, Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni đã bắt đầu chuyến thăm nghỉ dưỡng tại Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc hội kiến thân mật với Quốc vương Norodom Sihamoni tại Phủ Chủ tịch.
Tại cuộc hội kiến, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng vui mừng được gặp lại Quốc vương Norodom Sihamoni.
Người bạn thân thiết của nhân dân Việt Nam.
Nhấn mạnh việc sang thăm nghỉ dưỡng tại Việt Nam của quốc vương thể hiện tình cảm hữu nghị đặc biệt của quốc vương dành cho đất nước và nhân dân Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam luôn coi trọng việc củng cố và tăng cường mối quan hệ hữu nghị và hợp tác tốt đẹp với Quốc vương Campuchia.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Về phần mình, Quốc vương Campuchia nhấn mạnh Việt Nam là người bạn lớn.
Campuchia khẳng định sẽ tiếp tục thực hiện con đường đúng đắn của vua cha, vun đắp cho tình đoàn kết, quan hệ hữu nghị, trong sáng, sự hợp tác tốt đẹp và đời đời bền vững giữa hai dân tộc Campuchia Việt Nam.
Trước đó, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã cùng Quốc vương Norodom Sihamoni thăm khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.